Ban An toàn Giao thông Quốc gia đến làm việc với địa phương và thăm hỏi các nạn nhân. Liên quan đến vụ việc nói trên, ông Võ Đình Tiến, Chủ tịch UBND huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên cho biết, công an huyện đã tạm giữ Võ Duy Đô, 32 tuổi, trú ở xã Hòa Hiệp Nam, huyện Đông Hòa, là người điều khiển xe bán tải gây tai nạn làm 4 người thiệt mạng, 3 người bị thương nặng. Thông tin ban đầu từ cơ quan chức năng huyện Đông Hòa, người điều khiển xe ô tô có dấu hiệu vi phạm quy định về nồng độ cồn. Thông tin mới nhất về vụ cháy đã khiến cho ba bà cháu tử vong trên đường Nguyễn Chính, phường Thịnh Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội vào sáng ngày hôm nay. Bước đầu cơ quan chức năng đã xác định các nạn nhân trong vụ cháy trên tử vong là do ngạt khói.
Ngoài ra, nhận định ban đầu nguyên nhân vụ cháy có thể liên quan đến điện.
Tuy nhiên, cơ quan chức năng đang khám nghiệm hiện trường để có kết luận chính xác hơn về vụ việc.
Cơ quan chức năng cho biết là nơi xảy ra hỏa hoạn nằm trong ngõ nhỏ hẹp.
Ngôi nhà cũng được quây kín bằng tôn khung sắt khiến công tác chữa cháy gặp khó khăn cũng như nạn nhân không thể có đường thoát ra ngoài.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, Chủ tịch UBND quận Hoàng Mai cùng lãnh đạo Công an quận Hoàng Mai đã tới hiện trường chỉ đạo công tác chữa cháy, khắc phục hậu quả và thăm hỏi gia đình nạn nhân, ổn định tình hình trên địa bàn.
Được biết căn nhà cấp 4 xảy ra hỏa hoạn là của bà Phùng Thị Kim Tân, sinh năm 1959, bà Tân hiện sống một mình.
Vào tối ngày hôm trước, hai cháu ngoại của bà Tân, một cháu ở quận Hoàng Mai và một cháu tại quận Hầu Cầu Giấy cùng đi sinh nhật, sau đó trở về nhà bà Tâm để ngủ qua đêm.
Khoảng hơn 5 giờ ngày 1 tháng 12 thì vụ hỏa hoạn xảy ra đã khiến cho bà cháu ở trong nhà tử vong.
Công an thành phố Vũng Tàu cho biết vừa bắt giữ đối tượng là Nguyễn Hữu Công, trú tại huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai, cùng với 7 đối tượng khác có liên quan để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 4 giờ sáng ngày hôm nay, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với công an phường 10 thành phố Vũng Tàu đã kiểm tra một căn biệt thự trên địa bàn phường 10, phát hiện có 11 người đang có mặt tại đây.
Tại chỗ, cơ quan công an đã thu giữ hai gói ma túy tổng hợp dạng khay, 10 viên thuốc lắc, trong đó có 7 viên đã được các đối tượng sử dụng một phần.
Qua kiểm tra, Công và 7 đối tượng trong nhóm dương tính với ma túy. Các đối tượng khai nhận cùng nhau từ Đồng Nai xuống thành phố Vũng Tàu để thuê căn biệt thự.
Công khai nhận là mua 10 viên thuốc lắc và hai gói ma túy tổng hợp dạng khay, sau đó gọi thêm ba đối tượng nam và nữ thanh niên khác cùng đến đây để sử dụng ma túy.
Xa bẫy chạy trường chạy lớp, hàng loạt nạn nhân tại Đắk Lắk đã bị lừa hơn 16 tỷ đồng.
Liên quan đến đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản này, Tòa án Nhân dân cấp cao Đà Nẵng vừa mở phiên tòa xét xử phúc thẩm đối với 7 bị cáo về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu của cơ quan tổ chức.
Tất cả 7 bị cáo này đều trú tại tỉnh Đắk Lắk và do Trần Thị Hồng cầm đầu.
Theo cáo trạng, từ đầu năm 2011 cho đến cuối năm 2015, lợi dụng vào việc có nhiều học sinh ra trường nhưng không xin được việc làm, cho nên bị cáo Hồng đã đưa ra thông tin gian dối là mình có mối quan hệ quen biết rộng, có khả năng xin vào học tại các trường của ngành công an, chuyển biên chế trong ngành công an.
Sau đó bị cáo Hồng đã lôi kéo các bị cáo còn lại cùng tham gia nhận tiền rồi chiếm đoạt.
Để tạo niềm tin, Hồng đã vào thành phố Hồ Chí Minh thuê làm giả con dấu của trường trung cấp Cảnh sát Nhân dân 6, cơ sở 2 tại tỉnh Đồng Nai.
Sau đó làm giả 65 thông báo nhập học của trường này rồi giao cho các bị hại.
Cho đến cuối năm 2015, một số bị hại đã mang các quyết định trên đến trường để nhập học thì tá hỏa khi biết toàn bộ giấy tờ là giả.
Với thủ đoạn đó, các bị cáo này đã lừa chiếm đoạt của các bị hại trên 16 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trần Thị Hồng.
Năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và 3 năm tù giam về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tổng hợp hình phạt là 23 năm tù giam.
Các bị cáo còn lại nhận mức án từ 1 năm 5 tháng cho đến 16 năm tù giam cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Là qua kiểm tra xe container biển kiểm soát 61C.
Kéo theo rơ móc biển kiểm soát 61R 303406 do Tôn Đức Lãm sinh năm 1992.
trú tại thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương điều khiển.
Lực lượng chức năng đã phát hiện bên trong container có chứa 1.304 chiếc áo chống đạn các loại.
Tại thời điểm kiểm tra, những người có liên quan đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc hợp pháp của lô hàng nói trên.
Theo Công an tỉnh Bình Dương, số hàng hóa trên do công ty trách nhiệm hữu hạn CL làm thủ tục thông quan.
Với mặt hàng khai báo là miếng.
Bảo hộ thể thao và đang trên đường vận chuyển đến cảng Cát Lái để xuất khẩu đi nước ngoài.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Bình Dương.
Đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ tăng vật, phương tiện để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Là quy định tại thông tư 38 của Bộ Giao thông Vận tải, sửa đổi quy trình đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe.
Có hiệu lực từ ngày hôm nay, ngày 1 tháng 12.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, chương trình học giấy phép lái xe hạng B1, B2, C.
Có thêm nội dung phòng chống tác hại của rượu bia khi tham gia giao thông.
Cũng từ thời điểm này, trung tâm sát hạch lái xe phải lắp camera giám sát phòng sát hạch lý thuyết.
Sân sát hạch lái xe trong hình và truyền dữ liệu về.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Sở Giao thông Vận tải.
Cũng theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, công tác đào tạo sát hạch cấp giấy phép lái xe trong những năm qua.
Được cải tiến khá nhiều, trong đó bao gồm tăng độ khó như là tăng độ câu hỏi, tăng phần thi trong sa hình.
Đáng lưu ý, tại các trung tâm sát hạch, phần thực hành đều có gắn chip chấm điểm tự động.
Nên đã hạn chế tối đa tiêu cực sự can thiệp của con người.
Ngay sau khi Bộ Giáo dục và Đào tạo chính thức công bố 32 cuốn sách giáo khoa lớp 1 mới.
Thì cũng là lúc mà các địa phương bắt đầu lên phương án lựa chọn sách giáo khoa sao cho phù hợp với đặc điểm tình hình của mình.
Tuy nhiên, ai sẽ là người có quyền quyết định chọn lựa sách giáo khoa mới để dạy?
Và chọn lựa như thế nào để đảm bảo sát với nhu cầu thực tế?
Đó là câu hỏi được đặt ra ở nhiều địa phương khi vẫn chưa có thông tin hướng dẫn cụ thể.
Phải mất đến 3 năm.

Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Lào Cai mới đưa vào sử dụng sách giáo khoa công nghệ giáo dục của giáo sư Hồ Ngọc Đại.
Tuy nhiên, với bộ sách mới cho năm học 2020-2021 thì thời gian để đánh giá bộ sách này chỉ còn 4 tháng.

Còn tại Hà Nội là địa phương đang có nhiều mô hình giáo dục khác nhau.
Tại một số trường tư thục, nhà trường vẫn dạy song song hai chương trình.
Chương trình do Bộ Giáo dục và Đào tạo quy định và chương trình liên kết với nước ngoài.
Từ nhiều năm nay, nhà trường đã biên soạn các tài liệu riêng để phù hợp với năng lực, mục tiêu, triết lý giáo dục của nhà trường.
Chính vì vậy, việc lựa chọn sách giáo khoa mới cũng không hề đơn giản đối với các nhà trường này.
Với Hà Nội thì hãy để cho các trường được quyền lựa chọn.
Ví dụ như trường này chẳng hạn thì họ vẫn là theo cái sự chỉ đạo chuyên môn của phòng giáo dục.
Nhưng mà cái việc phát triển cái chương trình nhà trường là rất là khác và rất là phong phú.
Và cái sứ mệnh của trường này cũng khác.
Vì thế cho nên là trường sẽ chọn những cái bộ sách mà phù hợp với cái sứ mệnh của họ và phù hợp với cái đối tượng học sinh của nhà trường.
Chúng tôi cũng rất mong muốn là với cái việc mà một chương trình chung của cả nước.
Nhưng mà các trường được chọn sách giáo khoa cho phù hợp.
Thì chúng tôi cũng thấy đấy là một điều mà chúng tôi rất mong mỏi.
Rõ ràng là sau khi công bố sách giáo khoa thì việc chọn sách đối với các địa phương cũng không phải là điều dễ.
Nhiều ý kiến cho rằng để việc lựa chọn sách giáo khoa được chính xác.
Phù hợp với đối tượng học sinh, điều kiện dạy và học của từng địa phương.
Thì thông tin về sách giáo khoa đến các nhà trường, các cán bộ quản lý, giáo viên, phụ huynh và người dân.
Cần được công khai một cách rộng rãi.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam trong nhịp sống 24/7.
Chưa thực sự sẵn sàng, mình yêu thích cái việc độc thân hơn, chưa có thể mà làm tốt cho cái bản thân của mình.
Thì mình cũng không thể mà chăm sóc tốt cho những người mà mình yêu thương.
Có nhiều cơ quan người ta có một cái luật ngầm không có tuyển phụ nữ, chỉ tuyển.
Nam giới.
Sinh một đứa thôi, sinh đứa thứ hai thì.
Rất là khó khăn.
Cái chủ trương của thành phố hiện nay là đúng.
Bây giờ chúng ta đã bắt đầu cũng có thể nói là hơi muộn rồi.
Nhật Bản, Hàn Quốc chi rất là nhiều tiền để thực hiện chính sách khuyến sinh.
Nhưng mà gần như chưa nâng được thí sinh.
Thưa quý vị, theo thống kê của Chi cục Dân số Kế hoạch hóa gia đình Thành phố Hồ Chí Minh.
Số con trung bình của một phụ nữ trong độ tuổi sinh đẻ tại thành phố Hồ Chí Minh năm 2018 là 1,8.
Con, thấp nhất trong 10 năm qua.
Vốn là một y tá có kinh nghiệm làm việc tại một bệnh viện lớn.
Nhưng từ khi sinh con, chị Lê Thị Phương Thảo ở quận 8 tp hcm.
Đành phải từ bỏ công việc để quay trở về làm nội trợ.
Đánh đổi công việc yêu thích để ở nhà nuôi hai con là điều không ai mong muốn. Giàn hóa giống Nhật Bản. Nhưng hệ lụy
Mức sống đắt đỏ ở thành phố cộng với những lo lắng về an sinh xã hội, môi trường sống.
Đã ảnh hưởng rất nhiều đến tâm lý các cặp vợ chồng trẻ sống ở thành phố.
Đang có ý định muốn sinh thêm con.
Trước đây tôi từng là một y tá nhưng mà tôi phải chọn phương án là phải nghỉ việc.
Vì phải chăm con. Với một người rất yêu thích trẻ con, nhưng mà tôi thấy rất nhiều áp lực.
Trong việc phải chăm sóc, phải dạy dỗ cho trẻ, cho nên là hai trẻ là đủ rồi.
Tâm lý không muốn sinh con của phụ nữ thành thị là một trong những yếu tố dẫn đến thực tế.
Tỷ lệ sinh con của thành phố giảm mạnh trong những năm gần đây.
10 năm qua, tổng tỷ suất sinh tại thành phố Hồ Chí Minh giảm dần đều từ 1,45 năm 2000.
Đến nay là 1,33.
Rất nhiều bà mẹ trẻ ở thành thị mắc kẹt giữa việc làm nuôi dạy con nên luôn trì hoãn việc sinh thêm bé thứ hai.
Mà thời gian mà mình mới lập gia đình á thì mình cũng tính là sẽ có em bé liền.
Nhưng mà khi mà bước vào cuộc sống hôn nhân thì cái cuộc sống nó khác hoàn toàn.
Có thời gian mình cũng cảm thấy giống như là mình bị trầm cảm sau sinh á.
Cũng bàn với chồng mình là thôi chắc sinh một đứa thôi.
Thành phố Hồ Chí Minh là cái thành phố mà cái cuộc sống nó hơi đắt đỏ hơn so với các nơi khác. Đó.
Thành ra là người ta lo lắng hơn, người ta giảm sinh.
Đó là chuyện cũng hợp lý thôi.
Không chỉ những người đã lập gia đình, nhiều bạn trẻ đang sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Cũng rất ngại việc kết hôn và sinh con.
Với lý do muốn thăng tiến trong sự nghiệp, nuôi con quá vất vả.
không có tuyển phụ nữ chỉ tuyển nam giới
Nam giới thôi, vì phụ nữ phải sinh và nuôi con thì không có dành hết tâm huyết cho công việc.
Nếu mình kết hôn thì lúc đó mình phải thực sự sẵn sàng thì mình mới kết hôn.
Và sẵn sàng ở đây là gì?
Bạn có đầy đủ khả năng nuôi sống được bản thân mình phải trước đã.
Đó là điều quan trọng nhất.
Có một cái hệ sinh thái trong tư tưởng về cái việc lập gia đình.
Về cái việc kết hôn, về cái việc nuôi con cái, về cái việc đối nội, đối ngoại trong ngoài.
Bây giờ không quan trọng là muộn hay là sớm.
Phụ nữ bây giờ quá nhiều áp lực kinh tế, gia đình.
Thì đúng là một cái lý do đó mình cũng đang rất là ngần ngại trong câu chuyện.
Lấy chồng và control được cái lịch của mình và cuộc sống của mình như nào.
Để mình sẵn sàng với cuộc sống mới.
Là một trong 17 thành phố có mức sinh thấp nhất cả nước.
Theo các chuyên gia, tình trạng già hóa dân số thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ tạo áp lực ngày càng tăng đối với hệ thống an sinh xã hội.
Dành cho người cao tuổi, suy giảm về nguồn nhân lực, đặc biệt là lao động trẻ.
Tương lai gần, một đứa trẻ thành phố Hồ Chí Minh sẽ đối diện với vấn đề.
Cùng lúc chăm sóc hai bố mẹ và bốn ông bà nội ngoại.
Đây là một trong những bất lợi cho cơ cấu nhân khẩu học.
Và phát triển kinh tế xã hội của thành phố trong những năm sắp tới.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ có dân số già hóa giống như Nhật Bản.
Những hệ lụy nhìn thấy trước mắt đang thách thức cơ quan chức năng.
Trong 2 năm gần đây, Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã chuyển từ việc khuyến khích.
Sinh một hoặc hai con sang sinh đủ hai con.
Câu hỏi đặt ra là làm sao để phụ nữ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Không còn ngại sinh con trong bối cảnh xã hội hiện đại.
Từ 10 năm trước, dân số đã là một trong hai vấn đề cấp bách của chính quyền thành phố.

Thành phố Hồ Chí Minh thấp hơn mức sinh cả nước trong thời gian dài.
Nên thực tế, công tác triển khai các chiến lược dân số đến năm hai nghìn.
Đòi hỏi phải có chính sách riêng.
Việc đề xuất miễn giảm toàn bộ viện phí trong lần sinh con.
Thuê nhà ở xã hội đối với các cặp vợ chồng sinh đủ hai con.
Là những giải pháp để khuyến khích phụ nữ thành phố sinh con.
Chúng tôi là xây dựng cái chính sách để sao mà nhà nước có chính sách hỗ trợ.
Để người ta an tâm, để người ta an tâm người ta.
Thể người ta quyết định cái việc.
Thay đổi cái nhận thức để người ta có thể là sinh con.
Chứ không phải là chờ chừng nào có đủ tiền.
Hay là khi nào mà phải dư dả, có nhà có cửa rồi mới sanh.
Cái cơ sở để giải quyết chính sách thì ít nhất phải có hộ khẩu.
Tuy nhiên cái việc này thì thực sự là chúng tôi cũng rất là lo lắng.
Cân nhắc cái việc thực hiện các cái chính sách này là phải đồng bộ.
Ở cả một cái khu vực có vùng mức sinh thấp.
Theo các chuyên gia.
Từ kinh nghiệm của các quốc gia khác.
Một khi đã xuống rất thấp thì hầu như các chính sách tác động đến không mang lại hiệu quả.
Hiện nay cái mức sinh nó đã giảm khá là thấp.
Tức là 1,3 là mức độ cảnh báo.
Nếu là một quốc gia mà mức sinh là.
1,3 thì nó ảnh hưởng rất lớn đến cái sự tái tạo lao động.
Thành ra xem như thành phố Hồ Chí Minh là một cái chỉ báo.
Đó là một cái nơi giống như là mình thí điểm các cái giải pháp.
Để giả sử sau này mà cả nước Việt Nam mà nó.
Giảm mức sinh thì mình có sẵn những kinh nghiệm để mà mình can thiệp.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ già đi trước khi trở thành một thành phố 4.0 năng động, thông minh như kỳ vọng.
Nhìn thấy được hệ lụy.
Tuy nhiên, để giải quyết sớm vấn đề khuyến sinh không phải là chuyện của một ngành.
Mà là vấn đề lớn chính quyền thành phố cần quan tâm sát sao.
Thưa quý vị, nhiều ý kiến cho rằng thay vì khuyến sinh.
Tp hcm nên dành nguồn kinh phí giải quyết tốt các vấn đề an sinh xã hội.
Bởi vì đây vẫn là địa phương thu hút nguồn nhân lực cao nhất cả nước.
Vậy thì liệu chúng ta có quá lo lắng về việc già hóa dân số tại thành phố Hồ Chí Minh hay không?
Xin mời quý vị cùng chúng tôi theo dõi cuộc trò chuyện với chuyên gia nghiên cứu xã hội học Hà Trọng Nghĩa.
Xin chào nhà nghiên cứu xã hội học Hà Trọng Nghĩa.
Xin chào biên tập viên Lê Hoan.
Kính chào quý vị khán giả.
Thưa ông, nguyên nhân nào mà dẫn đến phụ nữ thành thị ngày nay ngại việc sinh con ạ?
Về cái hành vi sinh đẻ của những người phụ nữ ở đô.
Đặc biệt là ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thì hiện nay chúng ta thấy rằng là họ có xu hướng là ít muốn kết hôn, chậm kết hôn.
Và khi kết hôn thì sinh con ít.
Trước đây thì có con được gọi là thiên chức của phụ nữ và họ khao khát có một đứa con.
Nhưng mà đồng thời họ cũng còn thích hưởng thụ cuộc sống nữa.
Cái số tuổi mà phụ nữ kết hôn lần đầu ở thành phố Hồ Chí Minh là khoảng 27,7 tuổi.
Do cái thời gian học nó dài cho nên là họ sẽ kết hôn muộn.
Mà kết hôn muộn thì họ rơi.
Vào cái độ tuổi mà khả năng mà có con cao nó bị hạn chế.
Yếu tố thứ hai nữa là khi người phụ nữ họ có trình độ học vấn cao.
Thì họ sẽ cố gắng đầu tư cho con theo cái hướng chất lượng.
Cho nên họ muốn sinh ít để đầu tư cho con mình tốt hơn về mọi mặt.
Thưa ông, lựa chọn giữa con cái, công việc và hưởng thụ là cái câu hỏi mà giới trẻ ngày nay cần phải cân nhắc.
Thì điều này nó có liên quan gì tới cái việc bình đẳng giới hay không?
Khi mà người phụ nữ phải đảm nhận hai nhiệm vụ là.
Giỏi việc nước đảm việc nhà.
Là ở thành phố Hồ Chí Minh, họ có trình độ học vấn cao.
Họ được đi làm, tự chủ về tài chính.
Cho nên họ được quyền quyết định khi nào kết hôn, khi nào sinh con và sinh bao nhiêu con.
Tuy nhiên ở xã hội của chúng ta về mặt dư luận.
Thì tôi có cảm giác là chưa thật sự tạo ra một cái không khí bình đẳng giới.
Chúng ta có những chính sách ban đầu mình có cảm giác là đề cao phụ nữ.
Nhưng thực ra là sẽ làm cho họ có áp lực hơn.
Chẳng hạn như là cái phong trào.
Là phụ nữ hai tốt á. Phụ nữ hai tốt là giỏi việc nước, đảm việc nhà.
Nếu chúng ta khuyến khích điều này.
Thì chúng ta vô tình là chúng ta ủng hộ cái việc phụ nữ nên tiếp tục giữ.
Vừa cái vai trò truyền thống là nội trợ, vừa cái vai trò hiện đại là gia đình.
Tôi lấy ví dụ như là nếu hai vợ chồng trẻ lấy nhau.
Người vợ có cơ hội được đề bạt.
Thì người chồng có chấp nhận là mình sẽ chăm con để cho vợ đi học thêm buổi tối hay không?
Chăm con để cho vợ đi công tác hay không? Vân vân.
Nếu mà làm được như vậy thì thật sự người phụ nữ họ.
Mới cảm thấy là xã hội ủng hộ họ.
Và như vậy họ mới có thể là mạnh dạn kết hôn sớm.
Rồi sinh con, rồi dạy con.
Như thế thì mới gọi là bình đẳng thật sự.
Theo thống kê thì tại thành phố Hồ Chí Minh tỷ lệ sinh rất là thấp.
Nhưng mà mật độ dân số vẫn rất là cao do tỷ lệ dân nhập cư đông.
Liệu rằng chúng ta có quá lo lắng về cái tỷ lệ sinh thấp tại Thành phố Hồ Chí Minh hay không ạ?
Tôi nghĩ trước mắt thì Thành phố Hồ Chí Minh không phải lo lắng về vấn đề thiếu hụt nguồn lao động.
Vì chúng ta có cái lượng.
Di cư cơ học rất lớn.
Các tỉnh khác đến họ sẽ bổ sung cái nguồn lao động cho thành phố này.
Tuy nhiên chúng ta phải nghĩ lại là cái lực lượng mà di cư vào đây.
Lao động ở đây đa số không phải là những người tri thức có trình độ cao.
Có chuyên môn cao, đa số là người lao động.
Như vậy thì trong tương lai nếu mà thành phố Hồ Chí Minh này.
Cái dân cư bản địa mà họ sinh ít.
Thì cái lực lượng lao động có chất lượng, có trình độ nó sẽ.
Và như thế thì không thể phát triển bền vững được.
Không thể xây dựng một cái đô thị thông minh.
Rồi không thể tận dụng được cuộc cách mạng công nghiệp 4.0.
Cái chủ trương của thành phố hiện nay là đúng.
Bây giờ chúng ta đã bắt đầu cũng có thể nói là hơi muộn rồi.
Thì từ những thất bại của các quốc gia lớn như là Nhật Bản, Hàn Quốc.
Trong việc khuyến khích sinh con.
Thì thành phố Hồ Chí Minh mình nên rút ra bài học gì thưa ông?
Gần như không có quốc gia nào thật sự là thành công.
Cho dù dùng rất là nhiều biện pháp.
Cho nên thành phố của chúng ta hiện nay thì cái nguồn lực cũng có hạn.
Do đó người ta sẽ nghĩ rằng là nếu mình đầu tư như thế.
Thì sẽ bị mất một cái nguồn lực cho những cái khía cạnh khác của xã hội.
Dĩ nhiên là bây giờ chúng ta không thể dựa vào cái việc.
Mà các nước khác không thành công mình không làm.
Người phụ nữ Việt Nam vẫn cảm thấy rằng đứa con là điều tuyệt vời nhất trong cuộc đời của họ.
Cái việc họ không sinh con chẳng qua là vì áp lực.
Áp lực công việc, áp lực cuộc sống và chưa được động viên đúng cách.
Lẽ là quan trọng nhất để làm tăng cái tỷ lệ sinh của phụ nữ đô thị.
Đặc biệt là ở thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng ta có thể áp dụng đó là cần phải tạo ra một cái thái độ của toàn xã hội.
Hỗ trợ phụ nữ và khuyến khích phụ nữ sinh con.
Chẳng hạn như là nước của chúng ta trước đây là chỉ cho sinh hai con.
Rồi bây giờ thì nói rằng là người dân thì có thể sinh ba con nếu mà nuôi dạy con tốt.
Tuy nhiên, nếu là đảng viên thì không được.
Như thế thì họ sẽ có một tâm lý rất e ngại.
Nếu chúng ta đã có cái khuyến khích về kinh tế.
Và cần phải có một cái sự thay đổi về cái thái độ.
Đối với việc phụ nữ.

Ơn nhà nghiên cứu xã hội học Hà Trọng Nghĩa.
Đã tham gia buổi trò chuyện ngày hôm nay.